Hơn 30 năm gắn bó với nghề, bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu, tổ trưởng sản xuất tổ môi trường số 1.
Chi nhánh Hoàn Kiếm, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Luôn sẵn sàng làm tăng ca với sự tận tâm và trách nhiệm, bà và các chị em trong tổ luôn nỗ lực.
Bảo đảm vệ sinh môi trường cho thành phố luôn xanh, sạch, đẹp. Với sự gắn bó trách nhiệm ấy.
Bà vinh dự được thành phố Hà Nội vinh danh là công dân thủ đô ưu tú năm 2015.
Cùng với chiếc chổi tre, xe đầy, bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu và những người phụ nữ công nhân.
Vệ sinh môi trường đi khắp các con phố quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm để thu gom rác. Vốn tính cẩn.
Thận, trách nhiệm, bà Hiếu luôn cần mẫn, nỗ lực hoàn thành tốt công việc được giao, thu dọn sạch.
Rẽ rác thải, giữ sạch đẹp đường phố. Với bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu, công việc thu gom rác như ngấm.
Vào máu thịt của mình vậy.
Duy trì là ngoài đường, thường là công việc rất là nặng nhọc và độc hại, lượng rác thì rất là lớn.
Thu rác nhà dân và thu rác cơ quan hợp đồng, rồi quét hè, quét đường.
Quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm này, nhất là vào những cái dịp lễ Tết hoặc là những cái vào ngày cuối tuần là lượng người rất là.
Đông, xả rác rất là nhiều mà trong khi đấy ca ngày thì chỉ có 5 công nhân thôi, vẫn cứ phải thu gom.
thành nhiệm vụ
Có 15 công nhân, có nhiều người còn rất trẻ.
Bà Nguyễn Thị Thanh Hiếu thường xuyên gần gũi, tận tình hướng dẫn những công nhân trẻ mới vào làm việc.
Chị Hiếu là một người tổ trưởng rất là gương mẫu và mẫu mực, luôn bảo ban chị em nhiệt tình.
Những cái chị em nào mà làm kiểu như là chưa đúng quy trình hoặc là gì là chị rất bảo nhẹ nhàng, không bao giờ cáu gắt.
Chị em công nhân môi trường chúng tôi rất mong muốn người dân cũng như các du khách hãy nâng cao ý thức về vệ sinh môi trường, hãy xả rác đúng nơi quy định.
Dù có nhiều đóng góp cho thủ đô, song bà Hiếu không mong mỏi gì cho mình, chỉ bày tỏ suy nghĩ làm sao người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Không vứt rác bừa bãi để những công nhân vệ sinh môi trường bớt đi mệt nhọc.
Góp phần xây dựng hình ảnh Hà Nội xanh, sạch, đẹp.